Thành phố Hải Phòng cho biết, chính phủ vừa có văn bản thông báo đồng ý cho thành phố Hải Phòng tổ chức bắn pháo hoa nhân khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng năm 2018.
Theo đó, Hải Phòng sẽ được tổ chức một điểm bắn pháo hoa tầm thấp, thời lượng không quá 15 phút trong dịp này.
Theo đó, Hải Phòng được tổ chức một điểm bắn pháo hoa tầm thấp, thời lượng không quá 15 phút trong dịp này.
Lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2018 sẽ được tổ chức từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 5 với hơn 50 sự kiện văn hóa, thể thao, nghệ thuật được tổ chức nhân kỷ niệm 63 năm ngày giải phóng Hải Phòng, Việt Nam là thành phố cảng. ngày 13 tháng 5 năm 1955, ngày 13 tháng 5 năm 2000.
Nổi bật là chương trình diễu hành Carnival với sự tham gia của 7 đoàn nghệ thuật nước ngoài và chương trình nghệ thuật khai mạc có chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn tối ngày 12 tháng 5.
Là điểm nhấn trong lễ hội hoa phượng đỏ Hải Phòng năm 2018.
Việc bắn pháo hoa sẽ được thực hiện trong phần cuối của chương trình nghệ thuật.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, kinh phí bắn pháo hoa hoàn toàn từ nguồn xã hội hóa.